Chiều ngày 7 tháng 4 năm 2024, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Đã đến thủ đô Bắc Kinh, bắt đầu chuyến thăm chính thức Trung Quốc.
Ngay sau khi đến thủ đô Bắc Kinh, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đã đến thăm Đại sứ quán Việt Nam và gặp mặt đại diện cộng đồng người Việt Nam tại Trung Quốc.
Trong chuyến thăm, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cho biết đã nhiều lần thăm Trung Quốc.
Nhưng đây là lần đầu tiên thăm chính thức trên cương vị Chủ tịch Quốc hội Việt Nam.
Theo lời mời của Ủy viên trưởng Ủy ban Thường vụ Đại hội đại biểu Nhân dân Toàn quốc Trung Quốc Triệu Lạc Tế.
Đây cũng là chuyến thăm Trung Quốc sau 5 năm của Chủ tịch Quốc hội Việt Nam.
Chuyến thăm có ý nghĩa quan trọng, diễn ra sau hai chuyến thăm có ý nghĩa lịch sử.
Của hai đồng chí lãnh đạo cao nhất Đảng, Nhà nước của hai nước là chuyến thăm Trung Quốc.
Của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng năm 2022, nhà lãnh đạo nước ngoài đầu tiên Trung Quốc mời thăm chính thức.
Ngay sau đại hội lần thứ 20 của Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Và chuyến thăm của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình đến Việt Nam vào tháng 12 năm 2023.
Tại cuộc gặp mặt, Đại sứ Việt Nam tại Trung Quốc Phạm Sao Mai đã báo cáo với Chủ tịch Quốc hội.
Và đoàn về kết quả công tác của Đại sứ quán, tình hình quan hệ song phương Việt Nam Trung Quốc.
Và công tác người Việt Nam tại Trung Quốc.
Đại diện cộng đồng người Việt Nam tại Trung Quốc bày tỏ xúc động được Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam dành thời gian gặp mặt ngay sau khi đến thủ đô Bắc Kinh.
Đồng thời cho biết, những năm qua cộng đồng luôn nhận được sự quan tâm hỗ trợ rất lớn của đại sứ quán.
Với nhiều hoạt động thiết thực làm cho bà con luôn cảm thấy ấm lòng.
Cảm nhận được rằng Tổ quốc luôn ở bên mình và hướng về mình.
Đại diện cộng đồng khẳng định luôn đoàn kết gắn bó, hỗ trợ nhau cùng phát triển.
Và luôn hướng về quê hương, tích cực đóng góp cho đất nước.
Bí thư tri bộ lưu học sinh Việt Nam tại Trung Quốc Lê Đức Anh cho biết.
Với số lượng hơn 1.000 du học sinh Việt Nam tại Bắc Kinh, trong tổng số hơn 10.000 du học sinh.
Tại Trung Quốc, các du học sinh luôn nỗ lực học tập, nghiên cứu, tích cực tham gia các hoạt động.
Quảng bá hình ảnh của Việt Nam, qua đó để lại những ấn tượng tốt đẹp về đất nước, con người Việt Nam.
Và giới trẻ Việt Nam với bạn bè Trung Quốc, quốc tế.
Bí thư tri bộ lưu học sinh Việt Nam tại Trung Quốc mong muốn tới đây sẽ có mạng lưới đổi mới.
Sáng tạo kết nối với các du học sinh Việt Nam tại Trung Quốc, khẳng định sẵn sàng tham gia.
Và đóng góp cho sự phát triển của đất nước.
Thay mặt đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ thân ái gửi tới toàn thể cán bộ.
Nhân viên đại sứ quán, các cơ quan đại diện Việt Nam và cộng đồng người Việt Nam tại Trung Quốc.
Lời thăm hỏi ân cần và lời chúc mừng tốt đẹp nhất, bày tỏ vui mừng xúc động đến thăm đại sứ quán.
và gặp mặt đông đảo bà con ngay trong hoạt động đầu tiên tại thủ đô Bắc Kinh.
Chủ tịch Quốc hội cho biết, trong chuyến thăm Việt Nam năm 2023 của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Trung Quốc.
Tập Cận Bình, hai bên đã ra tuyên bố chung về việc tiếp tục làm sâu sắc và nâng tầm quan hệ đối tác.
Hợp tác chiến lược toàn diện, xây dựng cộng đồng chia sẻ tương lai Việt Nam Trung Quốc.
Có ý nghĩa chiến lược với Sáo hơn.
Đây là dấu mốc rất quan trọng đưa quan hệ hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước bước vào giai đoạn mới.
Định vị mới cho quan hệ hai nước.
Nhấn mạnh ý nghĩa quan trọng của chuyến thăm lần này trong việc duy trì đà tiếp xúc cấp cao.
Trao đổi chiến lược cấp cao giữa hai đảng, hai nhà nước Việt Nam Trung Quốc.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nêu rõ.
Tuyên bố chung Việt Nam Trung Quốc năm 2023 đã định vị mới cho quan hệ Việt Nam Trung Quốc.
Và trách nhiệm của chúng ta là triển khai cụ thể hóa nhận thức chung giữa lãnh đạo cao nhất của hai đảng.
Hai nước đem lại những kết quả cụ thể tốt đẹp hơn, đặc biệt là trong 6 trụ cột hợp tác đã được xác định.
Chủ tịch Quốc hội cũng nhấn mạnh nhiệm vụ tăng cường, củng cố và thắt chặt hơn nữa quan hệ giữa hai cơ quan lập pháp.
Hai nước vốn đã rất nồng ấm và có truyền thống từ lâu đời, phát huy vai trò của hợp tác nghị viện.
Trong triển khai cụ thể hóa các định hướng hợp tác chiến lược giữa hai nước.
Tại cuộc gặp, Chủ tịch Quốc hội cho biết, trong khuôn khổ chuyến thăm sẽ có các cuộc hội kiến, hội đàm.
Tiếp xúc với lãnh đạo chủ chốt của Đảng, Nhà nước Trung Quốc và lãnh đạo một số địa phương Trung Quốc.
Ngay sau kỳ họp lưỡng hội thứ hai năm 2024.
Đây là dịp quan trọng để hai bên đi sâu trao đổi ở tầm chiến lược về các vấn đề lớn trong quan hệ song phương.
Cũng như tình hình quốc tế, khu vực cùng quan tâm.
Sáng nay ngày 8 tháng 4, tại thủ đô Bắc Kinh, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã hội kiến.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình.
Việt Nam và Trung Quốc là hai nước láng giềng có nhiều điểm tương đồng về văn hóa, thể chế chính trị và con đường phát triển.
Thời gian qua, dưới sự nỗ lực chung của cả hai bên, quan hệ hai đảng, hai nước duy trì đà phát triển rất tích cực.
và đạt nhiều thành tựu quan trọng trên tất cả các lĩnh vực.
Trao đổi cấp cao và các cấp được tăng cường, góp phần tăng cường tin cậy chính trị.
Điểm nổi bật nhất trong các cuộc tiếp xúc là hai bên đều khẳng định.
Coi nước bạn là ưu tiên trong chính sách đối ngoại của nước mình.
Trong hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư không ngừng đi vào chiều sâu, thực chất.
Và trở thành điểm sáng trong mối quan hệ hai nước thời gian vừa qua.
Trung Quốc duy trì là đối tác thương mại lớn nhất và thị trường xuất khẩu lớn thứ hai của Việt Nam.
Việt Nam là đối tác thương mại lớn nhất của Trung Quốc trong ASEAN.
Và đối tác lớn thứ năm của Trung Quốc trên thế giới.
Năm 2023, kim ngạch thương mại hai chiều Việt Nam Trung Quốc đạt 171,9 tỷ USD.
Theo số liệu của Hải quan Việt Nam. Còn theo số liệu của Hải quan Trung Quốc, đạt 229,8 tỷ USD.
Trong 2 tháng đầu năm 2024, kim ngạch xuất khẩu song phương đạt 27,3 tỷ USD, tăng 2.
Trong đó Việt Nam xuất khẩu sang Trung Quốc đạt 8 tỷ USD, tăng 7,6.
Nhập khẩu từ Trung Quốc đạt 19,3 tỷ USD, tăng 38,5.
Về đầu tư, trong năm 2023, Trung Quốc đã đầu tư vào Việt Nam 4,47 tỷ USD, tăng 77.
Đứng thứ tư trong tổng số các quốc gia và vùng lãnh thổ, song dẫn đầu về số dự án mới, chiếm 22,1.
Trong quý I 2024, Trung Quốc dẫn đầu về số dự án FDI đầu tư mới vào Việt Nam, chiếm 27,8.
Hai bên cũng tích cực phối hợp từng bước tháo gỡ giải quyết vướng mắc, tồn đọng.
Trong một số dự án hợp tác kinh tế trước đây.
Trong văn hóa, giáo dục, du lịch, giao lưu nhân dân đạt nhiều thành quả thiết thực.
Góp phần củng cố nền tảng xã hội của quan hệ hai nước.
Đến nay, đã có gần 60 tỉnh thành của Việt Nam thiết lập quan hệ hợp tác hữu nghị với các địa phương của Trung Quốc.
Trung Quốc cơ bản khôi phục các chuyến bay thương mại với Việt Nam.
Hiện mỗi tuần có hơn 200 chuyến bay qua lại giữa hai nước.
Trung Quốc đã triển khai cấp lại visa cho lưu học sinh và người lao động Việt Nam quay trở lại Trung Quốc.
Trong năm 2023, có hơn 1,7 triệu lượt khách Trung Quốc đến Việt Nam.
Ba tháng đầu năm 2024 đạt gần 890.000 lượt khách, tăng 634,5% so với cùng kỳ năm trước.
Hai bên đã đạt nhiều thành quả trong việc xây dựng đường biên giới trên đất liền Việt Nam Trung Quốc.
Hòa bình, hữu nghị và hợp tác, góp phần vào sự phát triển kinh tế xã hội các địa phương biên giới.
Hai bên cũng nỗ lực duy trì trao đổi kiểm soát bất đồng trên biển phù hợp với quy định của luật pháp quốc tế.
Thông qua chuyến thăm lần này, Đại sứ Phạm Sao Mai cũng kỳ vọng hai bên có thể đạt được những kết quả thực chất.
Đó là thúc đẩy quan hệ hai đảng, hai nước, hai quốc hội tiếp tục phát triển tích cực, góp phần cụ thể hóa các thành quả.
Nội hàm mới của quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc.
Đại sứ cũng kỳ vọng đẩy mạnh giao lưu, trao đổi kinh nghiệm về công tác lập pháp.
Cũng như củng cố nền tảng xã hội, tăng cường hiểu biết lẫn nhau giữa nhân dân hai nước.
Phát huy vai trò quan trọng trong giám sát, đôn đốc việc triển khai tích cực thỏa thuận đã đạt được.
Đại sứ Việt Nam mong hai bên tăng cường phối hợp, ủng hộ lẫn nhau trên diễn đàn liên nghị viện khu vực và thế giới.
Phối hợp trong đảm bảo thực thi các điều ước quốc tế mà hai bên cùng tham gia.
Vì hòa bình, ổn định, hợp tác phát triển tại khu vực và trên thế giới.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé